Đây chính là một trong những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, tự diễn biến, tự chuyển hóa hết sức nguy hiểm, đã được Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 chỉ ra và cần được ngăn chặn, đẩy lùi.
Trong phần đầu của chương trình hôm nay, xin chuyển đến quý vị và các bạn phần trích bài Không được a dua phụ họa theo những quan điểm lệch lạc sai trái của các tác giả Công Minh, Nguyên Minh, bài đăng trên tạp chí Quốc phòng Toàn dân.
Trước khi dự thảo luật an ninh mạng được thông qua, dư luận xã hội đã ít nhiều bị ảnh hưởng từ bức tâm thư của nhóm một số cựu quan chức trí thức, trong đó có cả những người từng là lãnh đạo bộ ngành, song đã phát tán những thông tin tiêu cực, thiếu kiểm chứng.
Đáng tiếc rằng những thông tin lệch lạc sai trái đó vẫn được một số người, trong đó có cả cán bộ đảng viên cổ súy chia sẻ trên mạng xã hội.

trước khi dự thảo luật an ninh mạng được thông qua dư luận xã hội đã ít nhiều bị ảnh hưởng